Sáng nay 17 tháng 12 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Và khánh thành cụm công trình Trung tâm Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Cụm công trình tòa nhà trung tâm của Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 được đối tác Hàn Quốc thiết kế khởi công xây dựng từ năm 2000.
Với quy mô 2.000 giường bệnh, tòa nhà được thiết kế thông minh, có thể tiếp nhận đến 4.000 bệnh nhân trong trường hợp có thảm họa xảy ra.
Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 là bệnh viện tuyến cuối của quân đội và là một trong năm bệnh viện hạng đặc biệt quốc gia.
Mỗi ngày trung bình bệnh viện tiếp nhận khoảng 4.000 đến 5.000 bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Tính riêng 9 tháng năm 2018, bệnh viện đã khám và điều trị cho gần 1 triệu lượt người.